Hướng dẫn việc mở, sử dụng tài khoản thanh toán tại tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán.
Trẻ từ đủ 15 đến chưa đủ 18 tuổi, không bị mất hoặc hạn chế năng lực hành vi dân sự, được mở tài khoản thanh toán mà không cần phải có tài sản riêng như quy định hiện hành.
Đặc biệt cá nhân là người khó khăn trong nhận thức, làm chủ hành vi cũng được mở tài khoản thanh toán thông qua người giám hộ.
Từ ngày 1 tháng 3, cơ quan, tổ chức cá nhân thực hiện giao dịch điện tử trong lĩnh vực bảo hiểm phải có địa chỉ thư điện tử liên lạc ổn định và đăng ký với Bảo hiểm xã hội Việt Nam, có khả năng truy cập sử dụng mạng Internet, có chứng thư số còn hiệu lực do tổ chức cung cấp dịch vụ chứng thực chữ ký số cấp.
Chứng từ bảo hiểm xã hội điện tử có giá trị pháp lý tương đương như hồ sơ, chứng từ, thông báo và các văn bản giấy theo quy định của pháp luật.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 tới, các tuyến đường bộ cao tốc phải có trạm cấp cứu tai nạn giao thông, tối thiểu 50 km phải có một trạm.
Trạm cấp cứu được tổ chức lồng ghép với cơ sở khám bệnh, chữa bệnh có sẵn trên tuyến đường cao tốc đi qua, bao gồm trạm y tế xã phường, trung tâm y tế quận huyện có chức năng khám bệnh chữa bệnh, trung tâm cấp cứu 115, bệnh viện nhà nước và bệnh viện tư nhân. Hiện nay.

Tăng cường năng lượng giám sát, đảm bảo đủ khả năng xét nghiệm chẩn đoán xác định, phát hiện sớm ca bệnh đầu tiên để có biện pháp cách ly, thu dung, điều trị kịp thời, xem xét, cập nhật hướng dẫn giám sát, phòng chống dịch cúm AH7N9 và tăng cường công tác an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đồng thời ngành y tế sẽ thiết lập mạng lưới các bệnh viện sẵn sàng thu dung, điều trị bệnh nhân, có kế hoạch mở rộng các cơ sở thu dung, điều trị bệnh nhân theo từng tình huống dịch, tập huấn cho cán bộ điều trị và điều dưỡng tại các bệnh viện về chẩn đoán và điều trị bệnh cúm AH7N9 và sử dụng các trang thiết bị cấp cứu.
Ngoài ra, ngành y tế chủ động tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch bệnh, đảm bảo cho người dân không hoang mang, chủ quan và có đủ kiến thức để tự bảo vệ bản thân, gia đình và cộng đồng, tăng cường phối hợp liên ngành để huy động sự tham gia phòng chống dịch bệnh của toàn xã hội.
Trước tình hình dịch cúm gia cầm diễn biến ngày càng phức tạp, nguy cơ bùng phát cao, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa quyết định tạm ứng 1 triệu liều vaccine để tiêm phòng đàn gia cầm nhằm khống chế sự lây lan và dập tắt dịch cúm gia cầm trên địa bàn tỉnh.
1 triệu liều vaccine này cấp cho các địa phương đã xảy ra dịch cúm là Sơn Tịnh, Đức Phổ và thành phố Quảng Ngãi để triển khai tiêm phòng chống dịch cúm cho đàn gia cầm.
Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố và ngành liên quan tăng cường các biện pháp phòng chống dịch cúm trên gia cầm ở địa bàn tỉnh.
Tính từ ngày 7 tháng 2 năm 2017 đến nay, tỉnh Quảng Ngãi đã ghi nhận 6 ổ dịch cúm AH5N6 trên gia cầm tại các huyện Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi và Sơn Tịnh.
Trong đó riêng huyện Sơn Tịnh có tới 3 ổ dịch được phát hiện. Hiện dịch cúm gia cầm đang có nguy cơ lây lan ra diện rộng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Theo Cục Nhà giáo, Bộ Giáo dục và Đào tạo, hiện nay đang xảy ra tình trạng thừa thiếu giáo viên cục bộ giữa các bậc học.
Trong khi giáo viên phổ thông thừa khoảng hơn 40.000 thì ở bậc mầm non, theo tính toán của các địa phương, thiếu tới hơn 30.000 giáo viên.
Để giải quyết tình trạng này, một số nơi đã điều chuyển giáo viên phổ thông xuống dạy ở các trường mầm non. Tuy nhiên, có rất nhiều lo ngại xung quanh vấn đề này.
Hơn 600 giáo viên các cấp tại Thanh Hóa, 200 giáo viên tại Nghệ An và nhiều tỉnh khác bị nhận quyết định nghỉ việc do thừa giáo viên cấp 1 và 2.
Toàn bộ giáo viên thừa này đang đợi chính sách chuyển đổi sang dạy mầm non tại các tỉnh.
Tuy nhiên, có nhiều ý kiến băn khoăn ngay cả với những người trong ngành về quyết định này khi mà vừa qua, hàng loạt các vụ bạo hành trẻ xảy ra ở các trường mầm non có giáo viên không đúng chuyên ngành.
Các cô giáo đang yêu nghề thì đã chọn ngay từ lúc khi bước chân vào trường dạy cấp 1, cấp 2, nay chuyển xuống mầm non, đây là một cái con đường rẽ ngang thì tôi nghĩ là không nên. Đây chỉ là cái giải pháp trước mắt, không nên như vậy. Vì giáo viên mầm non giáo dục trẻ không phải là giản đơn, vô cùng khó, ăn, ngủ, chăm sóc, giáo dục trẻ. Mà để cái giải pháp này tôi nghĩ là chúng ta phải tìm cái giải pháp khác, không nên để giáo viên.
Cấp 1, 2 chuyển vào mầm non như thế này. Nhiều ý kiến cho rằng việc điều chuyển giáo viên phổ thông xuống dạy mầm non là việc không thể thực hiện tùy tiện mà cần cân nhắc kỹ lưỡng.
Bởi thực tế yêu cầu công việc ở hai bậc học khác nhau, nếu không cẩn thận sẽ dẫn đến tình trạng lợi bất cập hại.
Nó cũng khác với lại ở phổ thông là cứ đến giờ học thì thực hiện theo hệ thống bài vở và có những cách hướng dẫn nó cũng khá là.
Đầy đủ. Nhưng đối với lại trẻ mầm non thì lại phải dạy trong tình huống, dạy trong bối cảnh, dạy trong hoàn cảnh.
Và bất kể những tình huống, những cái bối cảnh đấy thì nếu người giáo viên mà không đủ cái khả năng nhạy cảm để phát hiện ra và để có cái xử lý tốt.
Thì đôi khi lại để lại những cái ảnh hưởng không tốt sau này cho trẻ.
Liên quan đến việc các địa phương tự điều chuyển hay tự đào tạo lại giáo viên dôi dư này, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu dừng triển khai.
Theo đó, Bộ chỉ đạo Trường Đại học Sư phạm Hà Nội xây dựng chương trình đào tạo lại.
Tháng 3, Đại học Sư phạm Hà Nội sẽ trình bộ khung chương trình cho kế hoạch chuyển đổi để các tỉnh lấy đó làm cơ sở chung để triển khai thực hiện.
Trong đó, Bộ cũng nhấn mạnh yếu tố kiểm định chất lượng của các giáo viên sau khi đào tạo lại.
Lâu nay chúng ta vẫn có những sinh viên học hai ngành, đúng không nhỉ? Một số môn chung thì có thể là được miễn.
Những cái môn nào mà đã học rồi được miễn, còn một số các học phần.
Các cái môn mà thuộc về chuyên ngành mầm non thì nhất định là phải được đào tạo.
Thời gian đào tạo cái này thì do các trường đại học quy định cho nó phù hợp với cái đối tượng và cái yêu cầu về phẩm chất và năng lực của một sinh viên ra trường.
Cái này thì sẽ được kiểm định một cách chặt chẽ.
Nhiều ý kiến băn khoăn không biết rằng kết quả của việc chuyển đổi có thực sự phù hợp hay chỉ là phương án giải quyết tạm thời cho việc thừa thiếu giáo viên bởi thiếu quy hoạch gây nên.
Chỉ biết rằng sau 3 tháng, các giáo viên sẽ được học chương trình chuyển đổi.
Và sau đó trẻ em ở trường mầm non sẽ là đối tượng cho sự thử nghiệm của chủ trương này.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ vừa có ý kiến chỉ đạo về cơ chế quản lý tài chính trong thời gian khai thác thu phí 5 dự án đường cao tốc do Tổng Công ty Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC làm chủ đầu tư.
Cụ thể, Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì.
Phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan, trình cấp có thẩm quyền xem xét, quyết định cụ thể cơ chế quản lý tài sản và cơ cấu nguồn vốn của 5 dự án đầu tư đường cao tốc do VEC làm chủ đầu tư để làm cơ sở ban hành quy chế quản lý tài chính trong thời gian khai thác, thu phí đối với các dự án này.
Trên cơ sở đó, Bộ Giao thông Vận tải trình Thủ tướng Chính phủ quyết định ban hành quy chế quản lý tài chính trong thời gian khai thác, thu phí 5 dự án đường cao tốc do VEC làm chủ đầu tư theo đúng trình tự, thủ tục của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Vừa qua, trên các phương tiện thông tin đại chúng có phản ánh một số nội dung liên quan đến kết quả kiểm toán các dự án đầu tư theo hình thức hợp đồng BOT, trong đó có nội dung về rút ngắn thời gian thu phí. Bộ Giao thông Vận tải đã có ý kiến chính thức về vấn đề nêu trên.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, giá trị tổng mức đầu tư không phản ánh đúng chi phí thực tế thực hiện công trình, nên trong hợp đồng BOT, Bộ Giao thông Vận tải và nhóm công tác liên ngành gồm có Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, địa phương liên quan đã quy định sử dụng giá trị quyết toán phù hợp với các kết luận của thanh tra, kiểm toán được cơ quan có thẩm quyền chấp thuận là giá trị cuối cùng để xác định thời gian hoàn vốn cho dự án.
Như vậy, Bộ Giao thông Vận tải khẳng định thời gian thu phí không ảnh hưởng đến mức phí người dân phải trả mà phụ thuộc vào giá trị quyết toán và lưu lượng xe. Nếu dự án đầu tư lập phù hợp, các yếu tố kinh tế vĩ mô ổn định và quản lý đầu tư tốt thì việc rút ngắn thời gian thu phí là tất yếu và đã được dự liệu trước phương án điều chỉnh trong hợp đồng BOT.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng thanh tra cảnh sát giao thông đã có mặt tại hiện trường để bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự, an toàn giao thông, tránh sự cố đáng tiếc xảy ra.
8 giờ 30 phút sáng, gần 100 xe khách tỉnh Nam Định, Thái Bình tập trung tại trạm thu phí Pháp Vân, Cầu Rẽ.
Treo băng rôn, khẩu hiệu để phản đối điều chuyển luồng tuyến của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo các doanh nghiệp vận tải, lý do mà họ tập trung phản đối việc điều chuyển luồng tuyến từ bến xe Mỹ Đình về nước ngầm gây nhiều hệ lụy như phát sinh nhiều xe dù, bến cóc, khiến nhiều doanh nghiệp tuyến cố định không có khách.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cùng với Giám đốc Sở Giao thông Vận tải kịp thời có mặt tại hiện trường.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, không để các doanh nghiệp đưa xe về nội thành, đồng thời lắng nghe, giải thích các doanh nghiệp hiểu về chủ trương điều chuyển luồng tuyến vận tải.
Nhân dân tỉnh Đắk Nông chỉ đạo công ty lâm nghiệp Nam Tây Nguyên không được tác động để bà con thăm viếng, chăm sóc theo phong tục tập quán.
Nghiêm cấm các hộ dân trở về quê cũ phá rừng, lấn chiếm đất, nếu ai vi phạm thì xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Yêu cầu bà con nhanh chóng dỡ bỏ lán trại, rời khỏi khu vực tại các tiểu khu 1500, 1487 thuộc lâm phần quản lý của công ty lâm nghiệp Nam Tây Nguyên.
Yêu cầu Chi cục Kiểm lâm, Ủy ban nhân dân huyện Tuy Đức và các cơ quan chức năng tăng cường công tác quản lý, bảo vệ rừng, ngăn chặn và xử lý nghiêm những hộ vi phạm theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, Australia bắt nghi can liên quan âm mưu chế tạo tên lửa cho IS.
Lễ hội xì gà quốc tế.
Sau một thời gian theo dõi, hàng chục cảnh sát Australia đã đột kích ngôi nhà của nghi phạm 42 tuổi và bắt giữ hắn. Dự kiến vào ngày hôm nay, tên này sẽ phải ra tòa.
Tuy nhiên, phát biểu với báo giới, Thủ tướng Malcolm Turnbull cho rằng nghi phạm không liên quan đến bất kỳ kế hoạch tấn công khủng bố nào.
Ông Turnbull nhắc nhở các cơ quan an ninh nước này tiếp tục nâng cao cảnh giác, đồng thời khẳng định rằng vụ bắt giữ trên là minh chứng rõ ràng về sự phối hợp hiệu quả giữa các cơ quan an ninh trong việc đấu tranh ngăn chặn khủng bố.
Số liệu mới đây của Bộ Nội vụ Liên bang Đức cho thấy, trong năm 2016 đã xảy ra 3.533 vụ tấn công vào người tị nạn cũng như nơi ở của người tị nạn tại nước này.
Trong số các vụ tấn công, có 2.545 vụ tấn công nhằm vào các cá nhân là người tị nạn.
Và 988 vụ tấn công nhằm vào nơi ở của người tị nạn. 560 người đã bị thương trong các vụ tấn công này, trong đó có 43 trẻ em.
Hiện tại, Đức vẫn đang vật lộn với việc giải quyết đơn xin tị nạn của hàng trăm nghìn người trong bối cảnh các nguy cơ về an ninh và tấn công khủng bố ở mức rất cao.
Các vụ tấn công nhằm vào người tị nạn đặt ra một câu hỏi lớn, đó là liệu Đức có đủ khả năng bảo đảm an toàn cho người tị nạn hay không?
Theo nhận định, các vấn đề liên quan đến người tị nạn sẽ có tác động lớn đến cuộc bầu cử Quốc hội Liên bang Đức diễn ra vào tháng 9 tới.
Túi ni lông là một trong những sản phẩm được ứng dụng rộng rãi trên toàn thế giới.
Sự ra đời của các sản phẩm từ ni lông mang lại nhiều mặt tích cực cho đời sống con người.
Nhưng vô hình chung lại là một tác nhân ảnh hưởng không nhỏ tới vấn đề ô nhiễm môi trường và sức khỏe người dân.
Vì vậy, để hạn chế người dùng loại sản phẩm này, nhiều nước trên thế giới đã áp dụng thuế bảo vệ môi trường đối với sản phẩm túi ni lông.
Ít nhất 16 quốc gia châu Phi đã có những động thái cấm nhập khẩu, sản xuất, tăng thuế đối với túi ni lông.
Năm 2008, trong khi toàn bộ thế giới còn chẳng mảy may nghĩ đến chuyện đánh thuế vào những chiếc túi ni lông sử dụng một lần.
Thì Rwanda, một quốc gia nhỏ bé tại Đông Phi, đã quyết định cấm hoàn toàn loại sản phẩm này.
Rwanda là một nước nông nghiệp.
Các ngành công nghiệp rất ít.
Chúng tôi phải cố gắng để hạn chế tác hại của túi ni lông đối với đất trồng, đặc biệt là vật nuôi.
Tại các quốc gia phát triển, đánh thuế và túi ni lông đã được áp dụng từ lâu.
Năm 1993, Đan Mạch áp dụng thuế sử dụng túi ni lông và hiện nay trung bình mỗi người Đan Mạch chỉ sử dụng khoảng 4 chiếc túi ni lông một năm.
Trong khi tại Ireland, sau khi chính phủ tính phí sử dụng túi ni lông vào năm 2002, lượng sử dụng loại túi này đã giảm tới 90%.
từ tháng mười năm hai nghìn mười chín
Các cửa hàng lớn ở Anh cũng bắt đầu tính phí mỗi túi ni lông 5 bảng với khách hàng.
Mục tiêu của chúng tôi là giảm 6 triệu túi ni lông để môi trường sống trở nên trong lành hơn, an toàn hơn.
Các thế hệ tương lai không phải ngồi chờ trên núi rác khổng lồ hàng trăm năm để chờ nó phân hủy.
Chỉ cần một hành động nhỏ có thể tạo ra sự khác biệt rất lớn.
Việc đánh thuế túi ni lông đã mở đường cho việc phát triển và phổ biến nhiều loại túi thân thiện với môi trường.
Một trong số đó là túi giấy.
Túi ni lông phân hủy sinh học được làm từ vật liệu có nguồn gốc thực vật.
Kinh nghiệm của nhiều quốc gia khác cũng cho thấy.
Việc đánh thuế dựa trên số lượng túi sẽ có tác dụng tốt hơn trong việc bảo vệ môi trường.
Cách đánh thuế này có nhược điểm là tiến hành thu sẽ khó hơn do các hợp đồng mua bán túi ni lông đều dựa trên khối lượng.
Do đó cần thực hiện thêm một thao tác để quy đổi từ khối lượng sang số lượng túi ni lông.
Lễ hội Siga quốc tế Habano lần thứ 19 vừa khai mạc tại thủ đô La Habana, Cuba.
Nhằm tôn vinh giá trị văn hóa và mở ra cơ hội giao lưu và hợp tác cho những người yêu thích loại thuốc hút độc đáo này.
Bên cạnh việc giới thiệu những dòng sản phẩm mới.
Cũng như những sản phẩm thủ công mỹ nghệ gắn liền với thói quen hút và thú chơi xì gà.
Lễ hội năm nay sẽ là diễn đàn tôn vinh hai thương hiệu xì gà nổi tiếng của Cuba là Hoyo Monterrey và H. Upmann.
Song song với phần hội chợ diễn ra suốt lễ hội.
Ban tổ chức cũng tiến hành các chương trình hội thảo khoa học, cuộc thi hút xì gà điệu nghệ.
Thăm các cơ sở trồng và sản xuất xì gà cùng các chương trình biểu diễn âm nhạc.
Nhằm nêu bật tính văn hóa nghệ thuật của sản phẩm truyền thống và được làm hoàn toàn bằng phương pháp thủ công này.
Lễ hội kéo dài 5 ngày này cũng là dịp để du khách quốc tế có cơ hội giao lưu với những nghệ nhân cuốn xì gà.
Hoặc chế tác hộp giữ ẩm thủ công nổi tiếng từ nhiều địa phương khác nhau của Cuba.
Theo ban tổ chức, lễ hội năm nay có sự tham gia của khoảng 2.000 người từ hơn 50 quốc gia trên thế giới và 70 doanh nghiệp trưng bày.
Lễ hội này cũng được kỳ vọng sẽ thu hút hàng nghìn du khách cùng hàng trăm phương tiện truyền thông quốc tế.